Chương trình tiếp tục với các tin tức giao thông đáng chú ý.
Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đã hoàn tất khám nghiệm hiện trường.
Để điều tra vụ tai nạn nghiêm trọng khiến hai mẹ con tử vong, một người phụ nữ bị thương nặng.
Vụ tai nạn xảy ra khi một người phụ nữ khoảng 60 tuổi điều khiển xe đạp điện.
Chở theo hai mẹ con chị Nguyễn Thị Thúy Lan, quê ở An Giang, lưu thông trên đường DT 749.
Khi đến đoạn đường thuộc phường An Phú, thành phố Thuận An.
Thì bất ngờ va chạm với xe container lưu thông hướng từ miếu ông Cù về vòng xoay An Phú.
Cú va chạm mạnh khiến cả ba người đi trên xe đạp điện ngã xuống đường.
Hai mẹ con chị Loan ngồi phía sau bị cuốn vào gầm xe tử vong tại chỗ.
Người phụ nữ điều khiển xe đạp điện bị bánh xe container cán nát hai.